Ngày 25 tháng 7, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chỉ đạo Ban Thanh niên Quân đội.
Phối hợp với Cục Chính trị Quân khu 4, Tỉnh đoàn Quảng Trị và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức các hoạt động tặng quà, khám bệnh, cấp thuốc miễn phí cho các đối tượng chính sách.
Tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đoàn công tác đã tới thăm, tặng quà 20 hộ gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng.
Ở huyện Cam Lộ, Bệnh viện Quân y 268 quân khu 4 tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe.
Và cấp thuốc miễn phí cho 500 lượt người là đối tượng chính sách, gia đình nghèo trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hoạt động diễn ra thể hiện tình cảm, trách nhiệm của cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Đối với gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng, đồng thời nêu cao ý thức trách nhiệm.
Của các cấp, các ngành trong thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước đối với người có công với cách mạng.